Tại Quảng Nam, từ đêm qua, trên địa bàn tỉnh đã có mưa lớn trên diện rộng và kèm theo gió mạnh.
Đến chiều nay, lượng nước đổ về các hồ lớn nên các nhà máy thủy điện trên địa bàn tiến hành xả nước.
Khiến nước lũ trên các con sông lớn trong tỉnh đang nhanh lăng lên nhanh.
Vào thời điểm 4 giờ sáng ngày 4 tháng 11, thủy điện Sông Bung 4 xả nước về hạ du với lưu lượng 1.638 m khối một giây.
Và theo thông tin từ công ty thủy điện Sông Tranh cho biết, do lưu lượng nước về hồ cao hơn lưu lượng nước qua hai tổ máy phát điện và trời đang mưa lớn.
Nên từ 15 h 30 phút ngày 4 tháng 11, hồ thủy điện Sông Tranh 2 sẽ cho xả nước qua tràn với lưu lượng từ 500 đến 1.500 mét khối một giây, tùy theo lượng nước về hồ.
Do các thủy điện xả lũ nên mực nước trên sông Vu Gia, Thu Bồn đang lên nhanh.
Hiện mức nước trên sông Vu Gia tại trạm Ái Nghĩa đạt 7,08 m trên mức báo động 1.
Sông Thu Bồn tại Giao Thủy là 3,47 m dưới báo động 1.
Dự báo trong 12 giờ tới, mực nước sông Vu Gia và sông Thu Bồn sẽ vượt mức báo động 2.
Hiện, Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Nam đã yêu cầu các địa phương cần theo dõi để thực hiện di rời dân ở vùng trũng.
Đồng thời theo dõi các vị trí dễ xảy ra sạt lở để sơ tán dân nhằm tránh thiệt hại do bão lũ gây ra.